Tuy đáp ứng được mục tiêu tinh gọn nhưng khó đạt mục tiêu hiệu lực và hiệu quả.
Khi sự gắn kết, hòa hợp trong nhân dân và cả ở đội ngũ cán bộ trong đơn vị hành chính mới chưa thực sự mật thiết.